Ngày 17 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức lễ công bố cho phép sản xuất thương mại vaccine phòng bệnh lở mồm long móng tuyếp 0.
Và chuyển giao giống virus lở mồm long móng tuyếp A để sản xuất vaccine.
Từ năm 1997, Cục Thú y đã giao cho cơ quan thú y vùng 6 là phòng thí nghiệm chủ lực về lở mồm long móng.
Tổ chức thu thập hàng nghìn mẫu virus lở mồm long móng từ các ổ dịch hoặc chương trình giám sát chủ động tại các địa phương.
Để nghiên cứu, chọn giống gốc nhằm phục vụ việc sản xuất vaccine.
Qua kết quả nghiên cứu và thử nghiệm, đến nay đã sản xuất thành công vaccine lở mồm long móng tuyếp 0.
Và chuyển giao giống virus lở mồm long móng tuyếp A để sản xuất vaccine.
Thứ nhất là nó có hai cái mà chúng ta nhìn thấy ngay, đó là cái tính hiệu quả của vaccine, đó là sự tương đồng mà tôi đã nói trước.
Thứ hai là với cái nguồn nguyên liệu của chúng ta, giống của chúng ta, rồi công nghệ của chúng ta, chúng ta làm chủ được thì chắc chắn tôi nghĩ rằng.
Ít nhất nó có rẻ được khoảng 30% so với chúng ta nhập khẩu.
Thì đây có thể nói là một cái bước ngoặt đánh dấu một cái sự kiện rất quan trọng.
Từ đây thì các cái chủng vaccine, loại vaccine đối với bệnh lở mồm long móng, một cái loại bệnh hết sức là nguy hiểm cho đại gia súc.
Và gia súc của chúng ta sẽ được có thêm một cái phương pháp tại chỗ bằng cái chất lượng, bằng cái giá thành, bằng cái tính chủ động của chúng ta.
Từ đó làm cái tiền đề để xây dựng các nhóm giải pháp an toàn sinh học.
Dịch bệnh lở mồm long móng trên gia súc.
Thường xuyên xảy ra ở nước ta.
Trước đây do không sản xuất được vaccine nên Việt Nam phải nhập khẩu 100%, dẫn đến hiệu quả phòng chống dịch bệnh thấp.
Trong đó đặc biệt là nguyên nhân không tương đồng của virus vaccine và virus thực địa.
Nhất là trong bối cảnh virus lở mồm long móng thực địa thường xuyên biến đổi.
Vì vậy, thành công bước đầu của Chi cục Thú y vùng 6 trong việc chọn được giống virus mới dùng để sản xuất vaccine là mồm long móng đầu tiên tại Việt Nam.
Đã đánh dấu một cột mốc quan trọng, mở ra triển vọng.
Chủ động nguồn vaccine nội địa trong phòng chống dịch lở mồm long móng tại Việt Nam.